Chương trình xin được tiếp tục với phần tin quốc tế liên quan đến vụ xả súng tại nhà hát Crocus Hall City Hall ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga.
Khiến ít nhất 137 người thiệt mạng và hơn 180 người bị thương.
Chiều tối ngày 24 tháng 3 theo giờ địa phương, 4 nghi phạm tham gia trực tiếp vào vụ tấn công đã được đưa lên tòa án để thẩm vấn và chính thức bị buộc tội thực hiện hành vi khủng bố.
Tòa án quận Basmanny ở Moscow cho hay cả bốn nghi phạm, độ tuổi từ 19 đến 32, đều có khả năng nhận án tù chung thân và hiện 3 trong số 4 đối tượng đã nhận tội.
Trong khi đó, nhiều quan chức Nga đã kêu gọi tái áp dụng án tử hình.
Các nghi phạm sẽ bị tạm giam cho đến ngày 22 tháng 5 tới, song có thể lâu hơn tùy vào thời điểm ấn định ngày xét xử.
Theo truyền thông Nga, một trong các nghi phạm đã thừa nhận là công dân Tajikistan.
Một nghi phạm liên quan đến vụ tấn công đã bị bắt giữ, trong đó 4 đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi giết người.
Các nhà điều tra cũng tìm thấy nhiều vũ khí và đạn dược quân dụng tại hiện trường, cũng như trong xe của những kẻ bị bắt giữ.
Việc thu thập, củng cố thủ tục chứng cứ vẫn tiếp tục nhằm dựng lại toàn bộ tình tiết của vụ việc.
Theo dữ liệu mới nhất của cơ quan chức năng Nga, số nạn nhân thiệt mạng trong vụ tấn công là 137 người, 68 thi thể đã xác định được danh tính.
thiệt hại từ vụ việc ước tính khoảng mười tỷ rút khoảng một trăm linh chín triệu đô la mỹ